Bệnh viêm da nổi cục trên châu bò lần đầu tiên xuất hiện tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Đây là bệnh nguy hiểm dễ lây lan.
Tại tỉnh Bắc Kạn thì dịch bệnh cũng đã xuất hiện tại xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Dù đã được tuyên truyền, thế nhưng công tác phòng chống dịch ở một số nơi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn khá lơ là.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ Nghiên Loan, huyện Bắc Nẵm là một trong những chợ buôn bán châu bò lớn nhất nhì của các tỉnh phía Bắc.
Tại đây mỗi phiên chợ có từ 400 đến 500 con, cao điểm lên tới 800 con trâu bò được mang đến giao dịch.
Châu bò được mang đến từ các địa phương trong tỉnh và một số tỉnh lân cận.
Nhưng ý thức phòng dịch viêm da nổi cục của người dân còn khá mơ hồ.
dù có cán bộ thú y để kiểm soát
nhưng số lượng châu bò quá nhiều
Trâu bò quá lớn nên cũng chỉ thăm nắm sơ bộ.
Hầu hết tiểu thương chỉ nhận biết bệnh viêm da nổi cục bằng cảm quan, kinh nghiệm. Việc thực hiện công tác kiểm dịch ở tại chợ Nghê Loan thì hiện nay cũng chỉ đạt được khoảng tầm từ 10 đến 15% so với cái lượng trâu bò đưa về chợ. Thì có với lý do thì hiện nay thì theo những cái.
Vận chuyển trong nội tỉnh thì không cần phải khai báo và cấp kiểm dịch. Thì do vậy thì một số cái chủ hàng vận dụng với cái lý do như vậy nên là không thực hiện cái việc cấp kiểm dịch. Tại huyện Bắc Nẵm còn có chợ Công Bằng.
Đây là một chợ buôn bán châu bò quy mô lớn.
Khảo sát tại một số chợ cho thấy công tác phòng dịch còn khá lơ là.
Hầu hết tiểu thương và người dân chưa nhận thức đầy đủ được sự nguy hiểm của dịch bệnh này.
Đặc biệt là các cái bãi chăn thả quanh khu vực các cái hộ là có thể lây lan.
Và các cái xã dọc theo cái giáp đối với Hiệp Lực hoặc là dọc trục đường quốc lộ.
Bởi vì những cái này nó theo cái nguyên lý.
Dây dịch bệnh đối với viêm da nổi cục là có thể lây lan qua ruồi mỏng.
Lây lan qua quá trình vận chuyển gia súc.
Mặc dù đã có khuyến cáo hạn chế chăn thả ra súc.
Nhưng người dân miền núi có thói quen thả rông châu bò trên những cánh đồng, sườn đồi.
Thì dịch bệnh có thể lây lan ra diện rộng.
Trước tình trạng dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nếu không có các biện pháp phòng bệnh quyết liệt, hiệu quả.
Thì dịch bệnh có thể bùng phát và gây tổn thất lớn đối với người chăn nuôi.